Xin kính chào quý khán giả đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân.
Và mở đầu chương trình như thường lệ sẽ là những thông tin đáng chú ý về tình hình thời tiết.
Thưa quý vị, 2 ngày qua thì không khí lạnh đã ảnh hưởng đến hết phía Đông Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ.
Và một số nơi ở phía Tây Bắc Bộ.
Và ngày hôm nay thì trời không rét thêm, tuy nhiên thì nhiều nơi vẫn có mưa nhỏ rải rác.
Trong tháng Giêng, nhiều hoạt động văn hóa lễ hội vẫn diễn ra.
Phần lớn các khu vực chiêm bái đều phải leo dốc cao.
Với thời tiết mưa lạnh như thế này thì quý vị lưu ý mặc đủ ấm, mang theo áo mưa, các dụng cụ che chắn.
Và nên đi giày hoặc là dép xăng đan để đảm bảo di chuyển chắc chắn an toàn.
Trong khi đó các tỉnh thành phía Nam thì vẫn duy trì tình trạng đó là ít mưa.
Ban ngày thì trời sẽ nắng nhiều hơn, đặc biệt là khu vực miền Đông Nam Bộ, nắng nóng diện rộng.
Với mức nhiệt sẽ từ 35 đến 36 độ.